Chỉ sau 48 tiếng kể từ khi nhận được tin báo, Công an huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị đã đấu tranh thành công triệt phá chuyên án trộm cắp tài sản, bắt giữ 3 đối tượng gây án, thu giữ tang vật trị giá hàng trăm triệu đồng.
Đây là ba đối tượng gồm Hà Thúc Liễn sinh năm 1994, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Lê Hiếu sinh năm 1992 và Nguyễn Bá Tài sinh năm 1994, trú tại huyện Hải Lăng cùng tang vật là những đồ thờ cúng bằng đồng vừa bị công an huyện Hải Lăng bắt giữ khi bọn chúng đang vận chuyển tang vật đi tiêu thụ.

Qua đấu tranh, ba đối tượng khai nhận đã thực hiện 6 vụ trộm đồ thờ cúng bằng đồng tại các nhà thờ họ trên địa bàn huyện Triệu Phong và Hải Lăng.
Tại các nhà thờ, nơi thờ tự, nhưng tình trạng này đang xuất hiện trở lại.
Vì vậy hơn bao giờ hết, người dân cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác.
Có những biện pháp thích hợp trong việc bảo quản tài sản để góp phần cùng lực lượng công an.
Phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.